thứ trưởng văn thông tomani đánh giá cao kênh của chúng mình nhé
Thứ trưởng Van Thong Komani đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua, đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, đồng thời tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước Lào Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi quốc gia. Tiếp tục kiện toàn tổ chức và hoạt động của các tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân theo đúng quy định số 192 của Bộ Chính trị, các quy định của Ban Bí thư về chức năng nhiệm vụ của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng trong Công an Nhân dân. Tổ chức quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh.
thứ trưởng văn thông tomani đánh giá cao kênh của chúng mình nhé

Cảnh sát các nước.